Hôm nay hơn 887 thí sinh cả nước đã làm thủ tục dự thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Kỳ thi năm nay được dự báo là nóng trong khâu chống gian lận thi cử.
Tính đến thời điểm này, công tác chuẩn bị coi như hoàn tất.
Tuy nhiên, nhiều địa phương cũng lo lắng về các thiết bị gian lận thi cử đang ngày càng tinh vi và khó kiểm soát.
Khi vừa qua, Công an Hà Nội và một vài địa phương khác có phát hiện các thiết bị dùng để gian lận trong thi cử mới được đưa về trước kỳ thi.
Các địa phương trên cả nước đã sẵn sàng cho kỳ thi quan trọng, kể cả các điểm nóng như Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang.
Trước khi chính thức bước vào ngày thi đầu tiên, ngày 25 tháng 6, hôm nay gần 900.000 thí sinh đã đến các điểm thi làm thủ tục dự thi, kiểm tra và chỉnh sửa lại thông tin cá nhân nếu có sai sót, đồng thời một lần nữa nghe phổ biến quy chế và lịch thi năm nay.
Phòng thi, trang thiết bị phục vụ thi đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Hệ thống camera giám sát đã được bàn giao, công tác tập huấn cho cán bộ coi thi đã được thực hiện từ trước đó.
Tuy nhiên, áp lực và sự lo lắng trước những gian lận đang ngày càng trở nên tinh vi hơn là điều có thật đối với không ít các giám thị coi thi, vốn chỉ là các thầy cô giáo ít khi được tiếp xúc với các thiết bị như vậy bao giờ.
Kiểm tra được gian lận thì cái đấy là phải có một cái bộ phận khác. Hiện đối với các thầy cô giáo, chúng tôi chỉ làm được những cái việc là ở trên là theo quy chế, theo đúng quy chế hiện nay. Thế còn nếu để xem xét được các cái trang thiết bị đó nó có ảnh hưởng đến và nó như thế nào thì cái đấy là bộ phận khác. Đấy là Bộ Công an người ta hướng dẫn.
Lo lắng đối với cán bộ coi thi là điều dễ hiểu khi mà vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa bắt được một đối tượng buôn bán rất nhiều các thiết bị phục vụ cho việc gian lận thi cử.
Thiết bị rung để phục vụ cái việc thi trắc nghiệm.
Những thiết bị như gọi là hạt đỗ và những camera quay lén thì nó rất nhỏ gọn và rất khó phát hiện. Chính vì thế là cái.
Các hội đồng thi thì những hình ảnh chúng tôi đã tuyên truyền lên quá trình thí sinh vào thi kiểm tra rất nghiêm ngặt.
Để phòng tránh các thiết bị gian lận thi cử được đưa vào phòng thi, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội để tổ chức tập huấn cho các cán bộ, giáo viên, thanh tra phụ trách công tác coi và quản lý thi.
Với rất nhiều những thiết bị mới, tinh vi vừa bị triệt phá, cùng với những hướng dẫn được đưa ra để nắm bắt tâm lý thí sinh, kỳ thi này được cả xã hội kỳ vọng sẽ đạt được những tiêu chí an toàn và nghiêm túc.